Hôm nay tại thủ đô Bruxelles của Bỉ, Liên minh châu EU đã khai mạc hội nghị thượng đỉnh mùa đông truyền thống, dự kiến diễn ra trong 2 ngày.
Và cũng là hội nghị cuối cùng của khối trong năm 2023 với một chương trình nghị sự đầy ắp những chủ đề nóng.
Theo đó, các chủ đề trong chương trình nghị sự gồm viện trợ tài chính cho Ukraine, vấn đề đàm phán gia nhập EU của Ukraine.
Chính sách an ninh và di cư trên toàn EU, tình hình Trung Đông cũng như xung đột tại Ukraine.
Trong bức thư gửi tới các nhà lãnh đạo EU trước thềm hội nghị, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel nhấn mạnh.
EU cần thực hiện các cam kết của mình về Ukraine và tiếp tục là một đối tác mạnh mẽ và đáng tin cậy.
Trong khi đó, việc sửa đổi khung tài chính dài hạn của EU cũng được cho là một chủ đề gây căng thẳng.
Khi các quốc gia thành viên không muốn bỏ thêm tiền trong thời điểm ngân sách phức tạp.
Ông Charles Michel cũng kêu gọi các quốc gia thành viên nên trang bị tinh thần thỏa hiệp.
Ý thức trách nhiệm tập thể, đặt lợi ích.
Và giá trị của liên minh lên hàng đầu.
Trước đó ngày 13 tháng 12, tại hội nghị thượng đỉnh EU Tây Ban Can tại Brussels.
Đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU về chính sách an ninh và đối ngoại Josep Borrell cho biết.
Việc mở rộng EU bao gồm các nước ở Tây Ban Can sẽ là một khoản đầu tư cho hòa bình, an ninh và thịnh vượng.
Bên cạnh đó, khối này đang làm việc và hợp tác chặt chẽ nhất có thể với Tây Ban Kan.
Nhằm chống lại các mối đe dọa an ninh mạng và tăng cường khả năng phục hồi.